Cùng với những nỗ lực bao phủ vaccine COVID-19, ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Thành phố từng đề xuất tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi.
Tại buổi họp báo định kỳ của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết.
Thành phố từng đề xuất vaccine COVID-19 cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi. Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo rà soát, lập danh sách, lên kế hoạch tiêm cho nhóm tuổi này trong năm 2021.
Hiện Tp hcm đã chuẩn bị sẵn sàng, chỉ chờ Bộ Y tế phê duyệt kế hoạch, hướng dẫn triển khai.
Ông Tâm cho biết, thành phố Hồ Chí Minh còn khoảng 464.000 liều vaccine COVID-19, trung bình mỗi ngày tiêm không đến 100.000 liều.
Hiện tp hcm không thiếu vaccine. Hôm nay ngày 31 tháng 12 nhận thêm 200.000 liều và sắp tới nhận thêm 1 triệu.